Trước đó vào ngày mười tháng 10, Nhuần cùng với 25 người mang theo băng rôn đến trước trụ sở tỉnh ủy Đồng Nai.
Và trước trụ sở đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai ở phường Quyết Thắng để khiếu kiện.
Có liên quan đến dự án khu đô thị sinh thái có liên quan đến dự án khu đô thị sinh thái kinh tế mở Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Và tại đây Nhuần đã kêu gọi những người đi cùng cầm băng rôn hô hào gây mất an ninh trật tự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc.
Và nơi ở của Nhuần để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ án.
Một đối tượng vận chuyển pháo với số lượng lớn lên tới gần 200 kg vừa bị công an huyện Quảng Bình.
Tỉnh Hà Giang phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Cam Đại Dương bị phát hiện khi đang điều khiển ô tô vận chuyển pháo trái phép.
Quá trình đấu tranh, Dương khai nhận số pháo trên do Dương cùng Hoàng Văn Hội mua của Ấu Vũ Lâm.
Trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Dương.
Hội và Lâm, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ thêm 122 hộp hình chữ nhật.
Mười hộp hình tròn và 33 quả dạng cù nối dây màu xanh nghi là pháo nổ.
Và tất cả số tăng vật trên có tổng khối lượng là 187 kg.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV.